Trưa ngày 13 tháng 6 tại Hải Phòng, do mưa lớn kéo dài đã khiến bức tường bao của trường Khiếm Thính Hải Phòng.
Phường Cát Bi, quận Hải An, thành phố Hải Phòng bị đổ khiến một bé trai 8 tuổi tử vong và một nam thanh niên bị thương.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút, bé Trương Quý Quang 8 tuổi cùng cậu đang chơi tại khu vực đường Nguyễn Thị Thuận thì xuất hiện mưa lớn.
Hai cậu cháu vội chạy từ đường về nhà.
Theo bức tường bao để tránh mưa thì bất ngờ bức tường gạch cao hơn 2 mét, dài khoảng 30 mét xây đã lâu đổ ập xuống đường.
Bé Trương Quý Quang cùng người cậu là Nguyễn Uy không kịp chạy đã bị gạch đè lên người.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, nhiều người dân đã tới hỗ trợ bới đống đổ nát giải cứu.
Tuy nhiên, bé Trương Quý Quang đã tử vong trên đường đi cấp cứu, còn nạn nhân Nguyễn Uy bị thương nặng, hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng nhanh chóng phong tỏa hiện trường làm rõ vụ việc.